Xác định cây chè là một trong những cây trồng chủ lực trong mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Từ nhiều năm nay, tỉnh Tuyên Quang đã có nhiều chính sách khuyến khích hỗ trợ người dân.
Trong việc đầu tư mở rộng diện tích, nâng cấp cải tạo và áp dụng tiến bộ khoa học vào sản xuất chè.
Qua đó nâng cao chất lượng sản lượng chè, góp phần tăng thu nhập cho người dân.
Tại huyện Sơn Dương, nhiều năm trở lại đây, cây chè đã trở thành một trong những cây trồng chủ lực.
Góp phần tích cực vào giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập cho người lao động tại địa phương.
Huyện đã quy hoạch vùng chè hàng hóa với diện tích gần 1 hectare.
Và đã hình thành thương hiệu chè Vĩnh Tân, chè Trung Long, chè Ngân Sơn.
Cây chè là cây phát triển kinh tế mũi nhọn của thôn Mỹ Tân.
Do cái vấn đề đấy thì cán bộ thì đã tuyên truyền là vận động nhân dân là tiếp tục tận dụng đất trống đồi trọc.
Để tăng năng suất, tăng cái diện tích trồng chè và thay thế những cái giống chè già cỗi và giống chè.
có những chất năng suất
Lượng cao đưa vào thâm canh để tăng năng suất.
Trong khi đó, tại xã Mỹ Bằng, với quỹ đất nhiều, điều kiện thổ nhưỡng phù hợp.
Trong nhiều năm qua, xã đã tập trung phát triển cây chè gắn với việc hình thành vùng sản xuất.
Chuyên canh tập trung với gần 700 hectare chè.
Sản lượng mỗi năm đạt khoảng 10 tấn chè búp tươi, doanh thu đạt 50 tỷ đồng.
Điều này cho thấy sức hút từ cây chè và giá trị thực tế mà loại cây trồng này.
Mang lại cho hàng nghìn hộ gia đình nông dân trong cơ cấu kinh tế nông nghiệp của xã.
Hiện tại thì trên địa bàn xã thì cơ cấu giống chè nó bao gồm có các cái giống chè đặc sản.
Các cái giống chè mới năng suất cao, đồng thời là chất lượng sản phẩm rất tốt.
Ngoài ra là xã cũng khuyến khích bà con nông dân là áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Các cái biện pháp chăm sóc theo quy trình để làm sao là nâng cao được giá trị của sản phẩm chè.
Cái thứ ba là thực hiện cái việc liên doanh liên kết giữa người nông dân.
Với các doanh nghiệp chế biến.
Để nâng cao giá trị cây chè, trong những năm qua.
Nhiều địa phương trong tỉnh Tuyên Quang đã tập trung phát triển những giống chè mới.
Cho năng suất chất lượng như chè lai, bát tiên, đại bạch trà.
Vào trồng đại trà theo hướng sản xuất hàng hóa.
Chè là một trong những cây trồng chủ lực của tỉnh Tuyên Quang.
Hiện nay diện tích chè trên địa bàn tỉnh là hơn 8.800 héc ta.
Trong những năm vừa qua thì tỉnh cũng đã quan tâm.
Để đầu tư nâng cao chất lượng và giá trị của cây chè.
Thay thế các giống chè cũ bằng các giống chè mới.
Nhất là trong những năm gần đây thì để đáp ứng cái mục tiêu tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh thì Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã tham mưu.
Ủy ban nhân dân tỉnh trình Hội đồng nhân dân tỉnh ban hành.
Một số các cơ chế chính sách để nâng cao chất lượng giá trị của cây chè.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã phê duyệt chủ trương đầu tư.
Dự án trồng mới, trồng lại chè năng suất cao của công ty cổ phần chè Mỹ Lâm.
Theo đó, dự án có tổng vốn đầu tư hơn 26 tỷ đồng.
Sẽ thực hiện trồng lại 250 hectare chè, thời hạn thực hiện dự án trong vòng 27 năm.
Diện tích trồng mới trồng lại chè được thực hiện tại ba xã trên địa bàn huyện Yên Sơn.
Gồm Nhữ Hán, Phú Lâm, Mỹ Bằng.
Qua đó tạo vùng nguyên liệu chè chất lượng tốt, năng suất cao.
Cung ứng cho nhà máy chế biến sản phẩm các loại chè đen, chè xanh chất lượng cao.
Xuất sang thị trường các nước trên thế giới, tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp liên kết với người sản xuất.
Đầu tư trồng thay thế các giống chè cũ, năng suất thấp 7 tấn trên 1 hectare, góp phần nâng cao thu nhập cho người trồng chè.